Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, ở các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của vùng áp thấp phía Tây.
Đêm và sáng trời còn nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi.
Trưa chiều có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Sau đó nhiệt độ sẽ tăng dần mỗi ngày.
Từ khoảng ngày 21 đến 23 tháng 4, khu vực phía Đông Bắc Bộ có thể bắt đầu xuất hiện nắng nóng diện rộng.
Còn với khu vực Tây Bắc Bộ chịu tác động mạnh hơn từ áp thấp nóng phía Tây.
Nên trời nắng từ sớm với cường độ mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Nắng nóng kéo dài nên quý vị chú ý có các biện pháp phòng chống nắng nóng.
Để đảm bảo sức khỏe trước những đợt nắng đầu mùa.
Khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng xuất hiện nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi lên trên 39 độ.
Đặc biệt khu vực vùng núi phía Tây của Nghệ An đến Quảng Trị đi cùng là độ ẩm giảm thấp.
nên nguy cơ cháy nổ ở mức cao.
Người dân chú ý đề phòng.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng cũng xảy ra ở khu vực phía Bắc.
Với nhiệt độ trên 35 độ.
Khi các tỉnh thành từ Khánh Hòa đến Bình Thuận thì trời nắng vừa phải.
với nhiệt độ từ 32 đến 34 độ.
Thời tiết tạnh giáo thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Khu vực Tây Nguyên, rãnh áp thấp xích đạo hoạt động yếu dần.
Nên trong những ngày tới mưa sẽ tiếp tục giảm đi cả về diện và cường độ.
Chỉ còn xuất hiện ở một vài nơi về chiều tối.
Trong thời đoạn ngắn, ban ngày nắng nhiều, nhiệt độ tăng dần.
Cao nhất tại vùng cao là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam, những cơn mưa chỉ còn diễn ra vài nơi vào chiều tối.
Còn trưa chiều có nắng và nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Nắng nóng có khả năng xảy ra trên diện rộng ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Và cục bộ ở một số nơi ở miền Tây Nam Bộ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé